Tại vùng tâm dịch tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc, chính quyền thành phố Hoàng Cương thông báo từ ngày hôm nay 14 tháng 2 sẽ siết chặt các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Trong đó có việc phong tỏa những khu dân cư và chỉ cho phép các phương tiện xe cộ cần thiết hoạt động.
Ngoài ra, hoạt động phân phối thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu khác sẽ do đội ngũ nhân viên đặc biệt thực hiện.
Các biện pháp kiểm soát chặt chẽ này sẽ được triển khai trong 14 ngày và giới chức sẽ xem xét tình hình trước khi quyết định dỡ bỏ hay gia hạn.
Trong khi đó hôm qua, Singapore đã ghi nhận thêm 8 ca nhiễm chủng mới của COVID-19, mức tăng theo ngày cao nhất từ trước tới nay, nâng tổng số người nhiễm lên con số 58.
Tất cả các trường hợp nhiễm mới đều chưa từng tới Trung Quốc, song đều có liên quan tới các ca nhiễm trước đây.
Trong một diễn biến khác, Bộ Y tế Campuchia cùng ngày cũng thông báo không có trường hợp nào trong số 20 hành khách trên du thuyền MS Westerdam.
Cho kết quả dương tính với COVID-19, du thuyền với hơn 2.200 người đã cập cảng của Campuchia sau khi bị nhiều nước từ chối do lo ngại nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Sáng nay 14 tháng 2, Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã có mặt tại cảng, bắt tay và tặng hoa cho hành khách và thủy thủ đoàn khi họ bước xuống tàu và lên một chiếc xe đang chờ.